Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, trên địa bàn thành phố vừa ghi nhận bé gái 7 tuổi ở huyện Đan Phượng mắc rubella.
Trước đó, bé gái này đã được tiêm chủng hai mũi vaccine phòng bệnh rubella.
Theo các bác sĩ, Rubella là một bệnh truyền nhiễm do virus gây ra, bệnh chủ yếu lây qua đường không khí khi người mắc mầm bệnh hắt hơi hoặc ho, người bệnh là nguồn lây chính.
Biểu hiện của bệnh bao gồm sốt nhẹ, phát ban và viêm long nhẹ đường hô hấp, nổi hạch vùng cổ, chấm sau tai.
Bệnh này thường phát triển vào đầu mùa xuân khi thời tiết ẩm ướt và có khả năng lây lan rất cao, dễ bùng phát thành dịch.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, bệnh rubella rất nguy hiểm ở phụ nữ có thai, nhất là trong 3 tháng đầu của thai kỳ, có thể gây ra sẩy thai, thai chết lưu, đặc biệt gây ra dị tật bẩm sinh ở thai nhi, bệnh tim, mù, đục thủy tinh thể, điếc và chậm phát triển tinh thần.
Đây thường gọi là hội chứng rubella bẩm sinh.
Hội chứng này có thể gặp 90% trẻ sinh ra từ bà mẹ nhiễm rubella trong 3 tháng đầu của thai kỳ.
Bệnh rubella có tính lây chuyển cao và có thể gây thành dịch lớn.
Trên lâm sàng, bệnh khó phân biệt với các bệnh sốt phát ban, nhất là đối với sởi và có tới 50% trường hợp mắc bệnh có biểu hiện lâm sàng không điển hình.
Thời kỳ của bệnh kéo dài từ 14 đến 21 ngày, trung bình 18 ngày.
Thời kỳ lây truyền kéo dài từ 7 ngày trước cho tới 7 ngày sau khi phát ban.
Trẻ mắc hội chứng rubella bẩm sinh có thể đào thải virus đến một năm sau khi sinh.
Các chuyên gia y tế cho rằng những người chưa có miễn dịch đều có thể mắc bệnh.
Người sau khi mắc bệnh có miễn dịch bền vững.
Mặt khác, miễn dịch của mẹ truyền cho con có thể bảo vệ trẻ trong vòng 6 đến 9 tháng sau khi ra đời, tùy vào lượng kháng thể của người mẹ.
Qua các triệu chứng và hệ lụy của bệnh, ngay sau khi phát hiện trẻ có những dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh.
Cần phải đưa trẻ đi khám hoặc thông báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất.
Bên cạnh đó, nâng cao sức đề kháng cho trẻ.
Cho trẻ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, bổ sung hợp lý các vitamin và khoáng chất.
Đặc biệt nên cho trẻ đi tiêm phòng vaccine sởi rubella, đây là biện pháp hữu hiệu nhất để phòng bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế về tiêm vaccine rubella, sử dụng vaccine dạng đơn hoặc dạng phối hợp sởi rubella hoặc sởi quai bị rubella.
Với trẻ em, tiêm vaccine cho trẻ từ 9 tháng tuổi trở lên, nhắc lại 18 tháng tuổi.
Với người lớn, tiêm vaccine cho người chưa tiêm phòng hoặc chưa có miễn dịch.
Đặc biệt là phụ nữ ở tuổi sinh đẻ.
Không tiêm vaccine phòng bệnh rubella cho phụ nữ đang mang thai. Chỉ nên có thai sau khi tiêm phòng ít nhất một tháng.
chia sẻ bệnh rubella bác sĩ đoàn thị hải yến cho biết